Hiện Phú Yên ghi nhận hơn 1.400 ca mắc sốt xuất huyết. So với cùng kỳ năm ngoái thì số ca mắc sốt xuất huyết ở Phú Yên tuy có giảm nhưng vẫn ở mức khá cao so với những năm trước đó.
Số ca mắc sốt xuất huyết gia tăng ở thị xã Sông Cầu, huyện Phú Hòa và Tuy An với 78 ổ dịch đã được xử lý.
Tuy nhiên, các đợt mưa xen kẽ những ngày nắng nóng đã tạo thuận lợi cho muỗi vằn phát triển mạnh.
Trong khi đó do thiếu nước sinh hoạt, nhiều người dân đã tăng cường trữ nước mà không đậy nắp làm bọ gậy sinh sôi, khiến bệnh sốt xuất huyết gia tăng ở Phú Yên.
Từ tháng 5 đến nay, ngành y tế tỉnh Phú Yên đã phối hợp cùng các địa phương đẩy mạnh đợt cao điểm, giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh.
Chủ động phát hiện xử lý các ổ dịch sốt xuất huyết hiện có và mới phát sinh, không để dịch bùng phát ra diện rộng.